tại đà nẵng đã diễn ra lễ đón tàu sân bay uss carl vinson hoa kỳ trong khuôn khổ chuyến thăm và giao lưu tại đà nẵng từ ngày năm đến ngày chín tháng ba